Một vụ cháy nhà xảy ra trong hẻm 163 Đặng Văn Bi, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến một người phụ nữ mắc kẹt tử vong. Con hẻm này đang bị phong tỏa do Covid-19.
Khoảng 19 giờ tối ngày 2 tháng 7, khói lửa bất ngờ bùng phát từ một căn nhà có diện tích khoảng 40 m2 trong hẻm số 163 đường Đặng Văn Bi.
Đám cháy được dập tắt sau khi công an tp Thủ Đức có mặt ở hiện trường, phối hợp với lực lượng tại chỗ xử lý sự cố.
Lực lượng chức năng phát hiện một người phụ nữ khoảng 50 tuổi mắc kẹt trong nhà đã tử vong.
Đáng chú ý, hiện hẻm 163 đường Đặng Văn Bi đang bị cách ly vì có ca mắc COVID-19.
Công an tp Thủ Đức đang phong tỏa hiện trường phục vụ điều tra nguyên nhân vụ cháy khiến một người thiệt mạng.